Nghi can Phan Mùi Mấy đã ra tay sát hại ba đứa con đẻ của mình rồi châm lửa đốt nhà, sau đó bỏ trốn vào rừng sâu.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã cho những lời khai ban đầu, hé lộ nguyên nhân của vụ án.
Được sự vận động của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh, người mẹ trẻ này đã thú nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Mấy khai nhận thường xuyên bị chồng là Triệu Mềnh Chán đánh đập và đuổi ra khỏi nhà, nhưng vì thương các con còn quá nhỏ, Mấy đã cố gắng chịu đựng.
Đêm xảy ra sự việc, hai vợ chồng đã cãi nhau qua điện thoại.
Để giải thoát cho mình và các con, Mấy đã đi mua 4 gói thuốc diệt chuột về pha một gói cho ba con uống, còn mình uống 3 gói.
Sau đó cả bốn mẹ con lên giường đi ngủ chờ chết.
Chờ mãi không thấy thuốc có tác dụng, Mấy đã dùng dây xiết cổ ba đứa con tội nghiệp rồi phóng hỏa đốt nhà.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra sự việc và chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị và các bạn những diễn biến mới nhất của vụ án thương tâm này.